Thưa quý vị, những ngày gần đây, các cửa hàng xăng dầu trên địa bàn thành phố Hà Nội luôn trong tình trạng quá tải.
Người dân phải xếp hàng dài chờ đổ xăng. Bởi vậy các điểm bán xăng dầu tự phát cũng vì thế mà mọc lên.
Chỉ với một vài chiếc chai nhựa, can nhựa, nhiều người dân đã tự mở ra điểm bán xăng của riêng mình ngay sát mép vỉa hè trên nhiều tuyến phố.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đoạn đường vài trăm mét trên tuyến đường Đại lộ Thăng Long, rất nhiều điểm bán xăng vỉa hè tự phát.
Xăng được để trong những chiếc chai đơn giản như thế này. Dung tích mỗi chai là 1,5 lít, được bán với giá 55.000 đồng.
Chất lượng xăng khách hàng chưa được kiểm định, không cần quan tâm đến việc bảo đảm phòng cháy chữa cháy.
Những điểm bán xăng dạo giải quyết tức thời nhu cầu khi khách gặp khó.
Thời gian gần đây thì tôi đi đổ xăng thì những cái xăng rất là ùn tắc và chờ đợi rất là lâu thì mới đến lượt mình.
Người ta thường hay bán những dọc đường, bán những chai lẻ, những can to bé khác nhau.
Trên dọc đường về tôi thấy rất nhiều người đã không chờ đợi được.
Những trường hợp như thế thì xăng dầu có thể xăng giả.
Thời gian qua, nhiều cây xăng ở Hà Nội rơi vào cảnh khách mua xếp hàng quá đông, thậm chí có nơi phải treo biển hết xăng.
Tình trạng này khiến người dân gặp khó khăn khi đi mua xăng.
Không ít người đành chấp nhận mua xăng tại những cửa hàng vỉa hè nhỏ lẻ với giá cao, không rõ ràng về chất lượng.
Tôi thấy tình trạng xăng dầu dạo này đang khan hiếm.
Có nhiều điểm trên đường phố cũng đang.
Nhiều lúc cũng đã ngừng bán.
Nhiều cửa hàng đúng giới hạn nhất định một số tiền nào đó để bán sang.
Nhiều điểm ở trên dọc đường có bán bằng chai lọ các thứ.
Các quan chức năng, đặc biệt là cơ quan quản lý thị trường, ngành xăng dầu cần phải nghiêm lệnh cho những đoàn kiểm tra.
Cũng như là phối hợp với địa phương, đặc biệt là cơ quan công an.
Và cơ quan chức năng ở trên địa bàn để mà lập đội liên ngành xử lý nghiêm những trường hợp như vậy.
Tuyên truyền cho người dân hiểu, đặc biệt là người tiêu dùng không mua ở những nơi như vậy là cần thiết.
Vì mua như vậy nó vừa không an toàn cho xã hội, vừa không đảm bảo quyền lợi của người mua.
Kinh doanh xăng đòi hỏi phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống cháy nổ và nhiều điều kiện khác.
Do đó, lực lượng chức năng, đặc biệt là chính quyền cấp cơ sở, lực lượng quản lý thị trường.
Cần phải có giải pháp xử lý hữu hiệu, triệt để tình trạng nêu trên.
Chứ không phải khi bị chỉ mặt điểm tên thì mới mật phục kiểm tra. Và.
Điều quan trọng nhất trong thời điểm hiện nay là nhu cầu sử dụng xăng dầu của người dân.
Nếu được đáp ứng đầy đủ thì các điểm bán xăng dầu tự phát sẽ không còn cơ.